Nhu cầu oxy lỏng của các bệnh viện điều trị COVID-19 khoảng 170 tấn mỗi ngày, dự báo sắp tới lên đến 350 tấn, nhưng các đơn vị chỉ cung ứng được khoảng 150 tấn.
Nội dung được đề cập trong công văn do Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình vừa gửi Thủ tướng Chính phủ vào ngày 23 tháng 12 về việc cung cấp oxy y tế phục vụ điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn.
Theo Ủy ban Nhân dân tp Hcm, hiện các hoạt động sản xuất kinh doanh từng bước phục hồi.
Đa số các đơn vị cung ứng oxy y tế trên địa bàn và các tỉnh lân cận chuyển sang sản xuất cung cấp oxy công nghiệp, đặc biệt là sản xuất thép.
Có nhiều đơn vị chuyển 100% công suất và thành phố Hồ Chí Minh hiện chỉ còn 5 đơn vị có khả năng cung cấp oxy lỏng khoảng 150 tấn mỗi ngày.
Trong khi đó, bệnh nhân mắc covid mười chín điều trị tại tp hcm và một số tỉnh lân cận đang có chiều hướng tăng nhanh, nhu cầu sử dụng oxy y tế tại các bệnh viện điều trị tăng cao.
Hiện, các cơ sở y tế tại tp hcm có nhu cầu sử dụng khoảng 170 tấn oxy lỏng mỗi ngày, dự báo thời gian tới tăng khoảng 350 tấn mỗi ngày.
Với lượng oxy cung cấp cho y tế hiện nay chỉ chiếm tỷ trọng thấp, đạt khoảng 21% so với giai đoạn cao điểm dịch, cảnh báo nguy cơ cao xảy ra tình trạng thiếu hụt oxy y tế trong thời gian tới.
Cũng theo Ủy ban Nhân dân thành phố, trong thời gian qua, nhất là từ đầu tháng 12, có tình trạng một số bệnh viện rất khó khăn khi yêu cầu cung cấp oxy lỏng.
Các đơn vị cung cấp cũng trong tình trạng không đủ đáp ứng, không có oxy lỏng dự trữ để cung cấp khi xảy ra tình huống cấp bách.
Theo tính toán, tổng công suất của năm đơn vị chính sản xuất oxy lỏng hiện nay khoảng 542 tấn mỗi ngày.
Nếu điều phối, giảm khối lượng cung cấp cho sản xuất công nghiệp, nhất là sản xuất thép, sẽ đáp ứng được nhu cầu trong thời gian cao điểm và nhu cầu dự báo sắp tới 350 tấn mỗi ngày.
Do đó, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Công Thương có biện pháp điều phối, tiết giảm nguồn khí công nghiệp cung cấp cho ngành sản xuất thép trong 3 tháng tới.
Nhất là thời gian Tết Nguyên đán 2022 nhằm đảm bảo đủ nguồn cung ứng oxy cho các cơ sở y tế tại tp hcm.
Giữa tháng 12, trước chiều hướng dịch gia tăng mạnh nhưng các tỉnh Sóc Trăng, Vĩnh Long, Kiên Giang đang thiếu oxy.
Bộ Y tế có công văn gửi các hiệp hội doanh nghiệp sản xuất, cung ứng và phân phối oxy y tế để phục vụ cứu chữa người bệnh.
Oxy y tế được xem là một trong những loại thuốc thiết yếu nhất cứu chữa bệnh nhân covid mười chín.
Người dấu hiệu suy hô hấp được chỉ định thở oxy sớm sẽ hạn chế diễn biến tăng nặng, nguy kịch.
Sáng ngày 24 tháng 12, Đại tá bác sĩ Phan Hồng Phúc, Giám đốc Bệnh viện Quân y 120, Cục Hậu cần Quân khu 9.
Đóng trên địa bàn tỉnh Tiền Giang cho biết, bệnh viện đã thông báo tạm ngưng tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu.
Trừ trường hợp bệnh nhân là quân nhân, thời gian tạm ngưng tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu để ưu tiên xử lý ổ dịch COVID-19 dự kiến ít nhất 15 ngày, tính từ ngày 23 tháng 12.
Về nguyên nhân, bác sĩ Phan Hồng Phúc cho biết tại khoa cấp cứu ban đầu của bệnh viện vừa phát sinh ổ dịch COVID-19 với 5 ca nhiễm.
Hiện tại nguồn nhân lực của bệnh viện rất khó khăn do phải tăng cường cho bệnh viện dã chiến số 6 tỉnh Tiền Giang và bệnh viện tại các tỉnh khác theo điều động của quân khu 9.
Vì vậy, được sự đồng ý của Quân khu 9, Ban Giám đốc Bệnh viện Quân y 120 quyết định tạm ngưng tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu để xử lý ổ dịch.
Theo ban giám đốc bệnh viện, hơn 6 tháng qua, bệnh viện thực hiện 3 tại chỗ, tất cả nhân viên phải ở lại bệnh viện.
Trường hợp nào khó khăn cần thiết mới được phép về gia đình, nhưng khi trở lại đơn vị phải cách ly y tế.
Bệnh viện Quân Y 120 đang điều trị cho khoảng 50 ca nhiễm COVID-19 là bệnh nhân đến khám và phát hiện mắc COVID-19. Trong số này có hơn 10 ca nặng phải thở oxy.
Bệnh viện cũng đang liên hệ với lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Tiền Giang để chuyển số bệnh nhân nặng nhưng chưa được bố trí.
Thời gian qua, tại Bệnh viện Quân y 120 đã có 15 bệnh nhân tử vong do Covid-19, đa số là người tỉnh ngoài nên việc lo hậu sự gặp khó khăn vì phải đợi thân nhân bệnh nhân đến làm thủ tục.
Có trường hợp phải đợi khá lâu mới làm thủ tục hỏa táng được.
Nhưng bệnh viện không có kho lạnh để bảo quản thi hài.
Từ ngày 8 tháng 12 đến ngày 23 tháng 12, mỗi ngày tỉnh Tiền Giang có gần 2.000 ca mắc COVID-19, bao gồm test nhanh và PCR khẳng định.
Cao gấp 3 lần số ca nhiễm trung bình ở giai đoạn đỉnh dịch COVID-19 tại tỉnh này hồi tháng 8 và tháng 9 vừa qua.
Trước đó, từ ngày 14 tháng 11, Sở Y tế tỉnh Tiền Giang đã có văn bản hướng dẫn các địa phương xem ca dương tính với COVID-19 qua test nhanh là người nhiễm COVID-19.
Và có hướng dẫn điều trị cách ly y tế tại nhà đối với ca nhẹ và không triệu chứng.
Theo Sở Y tế tỉnh Tiền Giang, trên 90% ca nhiễm theo kết quả test nhanh cũng dương tính sau khi khẳng định lại bằng xét nghiệm PCR.
Tính từ đầu tháng 6 đến nay, Tiền Giang ghi nhận 32.132 ca mắc COVID-19, có 23.487 ca được điều trị khỏi bệnh, 822 ca tử vong.
Hiện có 7.823 ca đang điều trị, trong số này có gần 76% ca điều trị tại nhà.
Về tình trạng sức khỏe bệnh nhân, có hơn 95% bệnh nhân vừa và nhẹ. Tại bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 trực thuộc Đại học Y Hà Nội, bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên cho biết trong vài tuần gần đây.
F tăng nhanh, có bệnh nhân đã tiêm đủ hai mũi đang tình trạng nguy kịch phải thở máy, cần hỗ trợ về chức năng sống.
Tổng số ca f đang điều trị là khoảng 120 người, gồm bệnh nhân tầng 2, 3, riêng đơn nguyên hồi sức ICU do bác sĩ Nguyên phụ trách điều trị khoảng 20 bệnh nhân nặng.
Trong đó 18 ca nguy kịch phải thở máy xâm nhập.
Điển hình như bệnh nhân nữ 63 tuổi ở Ba Đình, từ bệnh viện tuyến thành phố chuyển viện điều trị người bệnh COVID-19 ngày 11 tháng 12.
Bà đã tiêm đủ 2 mũi vaccine, đang mắc ung thư phổi, đã xạ trị một năm, nhập viện trong tình trạng suy kiệt, suy hô hấp, viêm phổi mức độ nặng, phải thở oxymax 10 lít một phút.
Bệnh nhân đã ung thư di căn xương, khó thở, đau ngực, ung thư gây tổn thương toàn bộ trường phổi bên phải, xẹp phổi, đông đặc phổi trái.
Hình ảnh tổn thương phổi lớn, rất nguy kịch.
Kíp huy động lực lượng y tế hồi sức chuyên sâu tiếp ứng, sử dụng thuốc chống đông kháng virus và theo dõi ICU, hỗ trợ oxy dòng cao đến thở máy.
Không xâm nhập nhưng không đáp ứng.
Hơn một tuần trôi qua, bệnh nhân vẫn đang sử dụng thuốc an thần và thở máy xâm lấn, tiến triển chậm.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó Giám đốc bệnh viện cho biết, các y bác sĩ từng tham gia điều trị bệnh nhân những đợt dịch bùng phát lớn tại Đà Nẵng, Bắc Giang, Phú Yên, Bình Dương.
và đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh đều dây dạn kinh nghiệm.
Song, áp lực điều trị ở tầng 3 vẫn rất lớn, nhất là khi F ngày càng tăng, nhiều bệnh nhân đã tiêm đủ vaccine vẫn trở nặng, diễn tiến xấu và đe dọa tử vong.
Tình trạng F nặng tăng, kể cả đã tiêm vaccine diễn tiến nặng cũng được ghi nhận tại các bệnh viện tuyến cuối khác.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang được Sở Y tế Hà Nội phân công điều trị F nặng, đang điều trị cho khoảng 200 bệnh nhân, một nửa là bệnh nhân nặng, thở máy.
Trong đó, tình trạng bệnh nhân đã tiêm nhưng vẫn trở nặng chiếm khoảng 30.
Bác sĩ Nguyễn Văn Thường, giám đốc bệnh viện nói, tỷ lệ người chưa tiêm ở Hà Nội rất ít, đa số là người cao tuổi và bệnh nền nên ngại tiêm.
Cần vận động đến từ nhà để giảm tử vong nếu không may mắc bệnh. Còn bệnh nhân đã tiêm khi nhiễm nhẹ hơn, cơ hội sống cao hơn.
Tỷ lệ bệnh nhân đã tiêm vaccine tử vong ở Đức Giang khoảng 7.
Tại Bệnh viện Đa khoa Thanh Nhàn, bác sĩ Nguyễn Thị Lan Hương, phó giám đốc cho biết đang điều trị 128 bệnh nhân, 45 bệnh nhân nặng.
Trong đó 25 ca chưa tiêm vaccine, 17 ca tiêm mũi 2, 3 ca tiêm mũi 1.
Bệnh viện Đa khoa Hà Đông được giao 200 giường điều trị, chia đều cho bệnh nhân tầng 2 và 3.
Đại diện bệnh viện cho biết, tính đến sáng ngày 21 tháng 12, cơ sở này đang điều trị hơn 160 F, trong đó số F nặng là gần 20.
Bao gồm cả bệnh nhân tiêm đủ mũi, còn lại là bệnh nhân tầng hai.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, đến ngày 22 tháng 12, Hà Nội đang điều trị hơn 7 f tại nhà, hơn 4.700.
F ở bệnh viện, hơn 4.800 f tại khu cách ly.
Trong đó hơn 3.300 f không triệu chứng hoặc nhẹ, bệnh nhân mức độ trung bình là hơn 1.200 người, 220 bệnh nhân nặng.
Chưa có thống kê cụ thể trường hợp đã tiêm vaccine trở nặng.
Theo bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên, phác đồ điều trị giữa các nhóm chưa tiêm và đã tiêm vaccine không khác biệt.
Vì virus tấn công vào phổi đầu tiên.
Gây ra tổn thương phổi nặng, suy hô hấp và cơ quan khác.
Các y bác sĩ phân tầng, theo dõi hồi sức, đánh giá toàn diện các cơ quan như hô hấp, tuần hoàn.
Chức năng gan thận, huyết học, bi lan dịch vào da, tình trạng nhiễm trùng và các biến chứng khác.
F đã tiêm vaccine, có kháng thể nhưng vào khu hồi sức thì cũng không thể nói trước được điều gì.
Nhóm nguy cơ cao cần chú ý là người cao tuổi, nhiều bệnh nền như tim mạch, tiểu đường, đang điều trị ung thư.
Bác sĩ khuyến cáo người dân cần nắm các hướng dẫn điều trị tại nhà.
Khi có dấu hiệu trở nặng thì nhập viện sớm.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có nguy cơ mắc bệnh và lây cho người khác.
Ngoài ra, tiêm vaccine giúp giảm nguy cơ bệnh tiến triển nặng.
Nhưng vaccine chỉ bắt đầu có hiệu quả giúp sản sinh miễn dịch ở ít nhất 2 tuần sau tiêm.
Bởi vậy, người dân không nên chủ quan, lơ là các khuyến cáo phòng dịch của ngành y tế.
Hiện, Hà Nội đã lập hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà với lực lượng thanh niên là nòng cốt.
Các trạm y tế xã, phường, thị trấn, trạm y tế lưu động, cơ sở thu dung điều trị f trực 24 trên 7.
Để cùng tổng đài 1022 kịp thời tiếp nhận và xử lý kịp thời các tình huống phát sinh theo phản ánh của người dân.
Thành phố phấn đấu hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 18 tuổi trở lên, chậm nhất trước 31 tháng mười hai.
Hoàn thành tiêm mũi hai cho người từ 12 đến 18 tuổi trước ngày 31 tháng 1 năm 2021.
Hoàn thành tiêm mũi bổ sung cho người từ 18 tuổi trở lên trước thời hạn này.
Trong đợt dịch thứ tư, tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay.
Tại Hà Nội, tổng số ca nhiễm toàn thành phố là.
32.044 ca, trong đó 14.639 ca cộng đồng, 20.405 ca phát hiện trong khu cách ly.